Thưa quý vị và các bạn, theo thống kê của Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn, Hà Nội hiện còn khoảng 40% người dân thủ đô vẫn chưa tiếp cận được với nước sạch.
Mục tiêu của thành phố đến năm 2020, 100% người dân ngoại thành sẽ được sử dụng nước sạch.
Nhưng để đạt được điều này, Hà Nội đã và đang nỗ lực triển khai nhiều giải pháp đồng bộ, trong đó ưu tiên tiếp tục phát triển mạng lưới cấp nước để lấy nguồn nước sạch từ những nhà máy hiện có, song song với việc khuyến khích nhà đầu tư xây dựng nhà máy mới.
Thực hiện kế hoạch phát triển kinh tế xã hội 5 năm 2016-2020 được Hội đồng Nhân dân thành phố thông qua, việc xây dựng mở rộng một số nhà máy cấp nước, khai thác nguồn nước mặt.
Ưu tiên nâng cao chất lượng phát triển cấp nước sạch ở khu vực nông thôn là một trong những nội dung quan trọng được ưu tiên hàng đầu để nâng cao chất lượng sống của người dân khu vực ngoại thành.
Đến nay, sau hơn 2 năm thực hiện chương trình cấp nước sạch khu vực nông thôn đã có những chuyển biến tích cực.
Tại một số xã, huyện, chất lượng cuộc sống của người dân từng bước được nâng cao từ khi có nước sạch.
Xã Vĩnh Quỳnh, huyện Thanh Trì trước đây là nơi có nguồn nước ngầm bị ô nhiễm nặng. Nhiều.
Gia đình vẫn phải sử dụng nước giếng khoan phục vụ sinh hoạt hàng ngày.
Nguy cơ mắc bệnh từ nguồn nước không đảm bảo rất cao.
Từ khi dự án xây dựng hệ thống cấp nước sạch của công ty Viwaco hoàn thành.
Trên địa bàn Vĩnh Quỳnh đã có nước sạch để dùng, giúp cải thiện đáng kể nguồn nước sạch cho việc sinh hoạt hàng ngày.
Với cái môi trường về nước sạch thì trước đây của chúng tôi là nước sạch có từ năm 1996 và 98 đưa vào hoạt động.
Nhưng thời điểm đó thì chúng tôi là qua trạm trung chuyển và đến năm 2015 thì thành phố có quyết định là giao cho Vifaco để làm nước sạch cho Vĩnh Quỳnh.
Thì chúng tôi là một trong những đơn vị là của năm xã phía Tây.
Thế và đến khi năm 2016 thì thành phố có quyết định là đầu tư Vĩnh Quỳnh là 130 tỷ.
Và cho đến thời điểm này thì chúng tôi toàn bộ là đường ống nước sạch.
Dùng nước sông Đà là đã bao phủ trên toàn địa bàn của 3 thôn và 11 tổ dân phố.
Của chúng tôi có 6.000 hộ thì hiện nay đã có 5.850 hộ là đã có đồng hồ và đã sử dụng nước sạch.
Và bắt đầu tháng này là đã đóng tiền nước sạch rồi và người dân rất là phấn khởi và đồng tình ủng hộ.
Gia đình chị Hà trước đây khi chưa sử dụng nguồn nước sạch thì tình trạng mất nước, thiếu nước sinh hoạt vẫn thường xuyên xảy ra.
Thêm vào đó, giá thành sử dụng nước tại trạm trung chuyển của xã cao với 15.000 đồng một mét khối.
Từ khi hệ thống nước của công ty Viwaco đi vào hoạt động, gia đình chị được sử dụng nước với giá thành rẻ hơn một nửa so với trước đây.
Quan trọng hơn, gia đình không còn lo về tình trạng mất nước kéo dài như thời gian trước.
Là tôi dùng nước sạch, là nước sạch ở do Ủy ban xã cấp, còn bây giờ là ở công ty.
Nói chung là nước bây giờ thì là sạch hơn.
Đầy đủ hơn lần trước.
Riêng còn một số hộ mà chúng tôi hiện nay chưa có đồng hồ.
Với cái lý do cái thứ nhất là có nhà ở nhưng mà người lại không ở đây.
Cái thứ hai là các hộ mà nộp hồ sơ và sau.
Vì vậy mà chúng tôi cũng đã thống kê toàn bộ và báo cáo với huyện để báo cáo Ủy ban nhân dân thành phố.
Tiếp tục là xin đầu tư giai đoạn 2 để đảm bảo 100% hộ dân là có đồng hồ và nước sử dụng.
Tại huyện Đan Phượng, vấn đề cung cấp nước sạch cho người dân được xem là tiêu chí quan trọng trong việc xây dựng nông thôn mới.
Đến nay, huyện đã cung cấp được khoảng 46% nước máy đến người sử dụng.
Với ba nhà máy nước trên địa bàn, cải thiện đáng kể nguồn nước cho người dân trong huyện.
Hiện tại trên địa bàn huyện Đan Phượng cũng đang triển khai xây dựng nhà máy nước mặt sông Hồng với công suất 300.000 mét khối một ngày đêm.
Dự kiến đến năm 2018 sẽ có nước để người dân sử dụng.
Đây được xem là dự án quan trọng không chỉ cung cấp nước cho người dân trên địa bàn huyện.
Nhà máy sau khi hoàn thành còn cung cấp thêm cho các khu quận nội thành và một số huyện lân cận. Khi được công nhận huyện nông thôn mới thì Đan Phượng đã cấp được 46% cái nước máy cho dân, nó kết thúc năm 2015 với ba cái nhà máy.
Nước là nhà máy nước của thị trấn Phùng, hai là nhà máy nước của xã Tân Lập. Năm 2015 thì thành phố có cái chủ trương là đầu tư một cái nhà máy nước mặt sông Hồng trên địa bàn xã Đan Phượng và cụ thể ở xã Liên Hồng với công suất là 300.000 mét khối ngày đêm.
Thì hiện nay cái tiến độ xây dựng nhà máy nước thì chúng tôi đã giải phóng và bàn giao được hơn 20 hecta theo cái dự án cho chủ đầu tư.
Nếu theo cái quy định.
Tiến độ của dự án thì đến kết thúc 2018 thì sẽ có nước.
Và trong khi chờ đợi cái nhà máy nước cung cấp nước thì chúng tôi đã kêu gọi các nhà đầu tư khảo sát và đang thi công các cái đường ống đến các cái xã để khi có nước máy là chúng tôi có thể tiếp cận ngay.
Hiện nay thì chúng tôi đã có khoảng trên 80% số hộ dùng nước sạch.
Còn lại một số là ở các cái vùng cũng còn nó còn xa thì các cái đường xá rồi thì ống dẫn là nó chưa thuận lợi, cho nên là cũng chưa dẫn đến được các cái địa điểm xa và cũng còn khó khăn, nhất là các cái hộ mà phải qua đê.
Cho nên là tới đây chúng tôi cũng sẽ tiếp tục đề nghị là hoàn thiện nốt, nhất là tới đây là huyện triển khai cái nhà máy nước mặt sông Hồng.
Thì chúng tôi sẽ phủ kín toàn bộ cái hệ thống nước sạch trên địa bàn xã.
Theo tiêu chí về nước sạch của chương trình Mục tiêu Quốc gia xây dựng nông thôn mới về huyện đạt chuẩn nông thôn mới, đến nay hầu hết người dân Đan Phượng đã sử dụng nguồn nước máy phục vụ sinh hoạt hàng ngày thay vì các nguồn nước không đảm bảo vệ sinh như trước kia.
Một số hộ sử dụng nước mưa hoặc nước giếng khoan đều qua hệ thống lọc đảm bảo tiêu chuẩn.
Trước khi gia đình chúng tôi, toàn dân xã Tân Hội chưa có nhà máy nước thì nhà nào cũng có máy khoan và dùng vào nước máy khoan.
Nước máy khoan thì nói chung thì có giếng thì tạm được, nước không được sạch lắm, có giếng thì nước cũng trong, dân phải lọc nhiều lần.
Từ ngày được nhà máy nước được thành phố quan tâm.
Đến huyện Đan Phượng, về xã Tân Hội chúng tôi toàn dân đều 100% các gia đình đều nhà có máy nước.
Dùng máy nước thì nói chung hợp vệ sinh mà sạch sẽ.
Để cho người dân vùng ngoại thành nhanh chóng tiếp cận nước sạch, nhiều huyện khác cũng đang khẩn trương triển khai việc lắp đặt hệ thống đường ống nước.
Chủ tịch Ủy ban Nhân dân thành phố Nguyễn Đức Trung yêu cầu các cấp, các ngành trên địa bàn xã, huyện.
Phải tạo mọi điều kiện cho nhà thi công trong việc lắp đặt, xây dựng hệ thống đường nước trong thời gian tới.
Có như vậy, việc cung cấp nước sạch cho người dân vùng ngoại thành mới hoàn thành đúng mục tiêu đã đề ra.
Theo cái lộ trình mà chúng ta đã đề xuất Hội đồng nhân dân từ tháng 6 năm 2000.
Thì hiện nay có thể nói là tất cả các công ty đã cơ bản đã đăng ký để lắp đặt cái việc mà nước sạch cho các cái huyện.
Thế thì đến ngày hôm qua là chúng tôi làm việc với công ty cuối cùng.
Đó là cái công ty sẽ lắp đặt nốt cho nước sạch ở Mê Linh.
Thì có thể nói là các huyện trong thời gian tới sẽ thi công.
Thế thì tôi đề nghị tất cả các đồng chí chủ tịch ở các xã.
Thế rồi lãnh đạo các xã và chủ tịch và lãnh đạo các huyện.
Là các đồng chí tạo mọi điều kiện cho nhà thi công.
Để các đồng chí thi công liên quan đến lắp đặt cái đường cấp nước sạch cho nhân dân ở các xã.
Thế và chúng ta hiện nay chủ yếu cái đường nước sạch này đi theo các cái đường giao thông thôi.
Thế chứ nó không phải giải phóng mặt bằng gì cả.
Thế cho nên tôi đề nghị các đồng chí là tạo mọi điều kiện cho họ.
Để họ thi công làm sao nhanh nhất để người dân có thể có được nước sạch.
Trong bối cảnh kinh tế còn nhiều khó khăn.
Thành phố đã triển khai hàng loạt giải pháp để thu hút nguồn vốn đầu tư từ doanh nghiệp và tư nhân.
Triển khai thí điểm và sẽ nhân rộng mô hình cấp nước quy mô hộ, nhóm, thôn.
Với sự quan tâm của thành phố.
Dự kiến các dự án mở rộng mạng lưới cấp nước sạch về nông thôn sẽ sớm hoàn thiện và đưa vào sử dụng.
Tuy nhiên, để các công trình cấp nước sạch nông thôn hoạt động một cách hiệu quả và bền vững.
Các địa phương cần tuyên truyền nhằm nâng cao ý thức cũng như trách nhiệm của người dân.
Trong việc bảo vệ nguồn nước cũng như lợi ích của nước sạch đối với đời sống và sức khỏe cộng đồng.
đăng ký kênh để ủng hộ kênh của mình nhé